Hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương tổ chức họp báo.
Cung cấp thông tin về tình hình phòng chống dịch trên địa bàn.
Chủ trì cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh khẳng định.
Tỉnh đang thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ để dồn các vùng đỏ thành điểm nhỏ.
Dần dần mở rộng vùng xanh, khẩn trương test nhanh kháng nguyên cho khoảng 1,8 triệu dân.
Để phát hiện và đưa f ra khỏi cộng đồng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Dương.
Từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 22 tháng 7 năm 2021, tỉnh Bình Dương đã ghi nhận 5.414 ca mắc COVID-19.
Chỉ tính riêng trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư thì đã có 5.368 ca mắc xuất hiện.
Ở tất cả 9 địa phương trong tỉnh.
Đặc biệt, những ca dương tính đã xuất hiện trong các doanh nghiệp đan sen.
Với các khu nhà trọ đông công nhân.
Mặc dù Bình Dương đã thực hiện giãn cách xã hội toàn tỉnh.
Nhưng với tốc độ lây lan mạnh của biến chủng Delta.
Nhiều ca bệnh được phát hiện tại cơ sở y tế qua test nhanh.
Cho thấy là nguồn bệnh đã có nhiều trong cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh đang tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Bằng phương pháp test nhanh kháng nguyên kết hợp real time PCR cho 1,8 triệu dân.
Ưu tiên triển khai test nhanh tại các công ty xí nghiệp và tầm soát.
Bằng phương pháp lấy mẫu gộp cho người dân sinh sống trong các khu vực có nguy cơ cao.